Những trường hợp dương tính với virus COVID-19 tại Việt Nam đều đã được điều trị khỏi bệnh.
Tuy nhiên, không vì thế mà chủ quan, các cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương.
Cũng đang thực hiện rất tốt việc kiểm soát dịch bệnh tại nơi được xem là tâm dịch COVID-19 ở nước ta.
Tại khu vực xã Sơn Lôi, công tác kiểm soát dịch bệnh vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai chặt chẽ.
Bộ Y tế đã hỗ trợ cho trạm y tế xã đầy đủ cơ sở vật chất để khám chữa bệnh.
Dưới sự hướng dẫn của các bác sĩ đầu ngành từ trung ương.
Các cái thiết bị được trang bị ở đây thì bao gồm cả các cái máy chụp X quang.
Cả các cái monitor theo dõi, rồi máy điện tim, máy xét nghiệm đường huyết.
Đấy thì khá là đầy đủ cho cái việc mà chăm sóc sức khỏe cơ bản của nhân dân ở trong xã.
Những trường hợp bệnh nặng của các xã tại huyện Bình Xuyên sẽ được chuyển đến điều trị.
Tại khu vực cách ly của Bệnh viện Đa khoa khu vực Phúc Yên.
Tại đây, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo bố trí đầy đủ.
Các máy móc y tế.
Hiện đại, sẵn sàng điều trị với số lượng giường bệnh lên tới 100 giường.
Khi có cái sự chỉ đạo của Sở Y tế, bệnh viện sẽ là nơi mà để điều trị cho bệnh nhân của huyện Bình Xuyên.
Được sự quan tâm của sở thì bệnh viện đã thành lập hẳn một cái khu phòng khám riêng.
Để phân loại bệnh nhân ngay từ đầu.
Bệnh viện đã có lối đi riêng tại khu này.
Bệnh viện đã phải xây dựng một cái hệ thống tường rào cách ly cứng bằng tôn.
Với chiều cao là 3,5 mét.
Và cách biệt với hẳn những cái khu điều trị.
Chúng tôi đánh giá hiện nay thì cái tình hình dịch bệnh ở tại Vĩnh Phúc.
Đặc biệt là Bình Xuyên thì đã được kiểm soát tốt.
Tất cả những trường hợp nghi ngờ và những trường hợp có tiếp xúc gần với người bệnh.
Thì đều đã được cách ly.
Và tất cả các lĩnh vực về dự phòng, về điều trị đều đã vào cuộc một cách hết sức là tích cực.
Trong thời gian qua, toàn tỉnh Vĩnh Phúc có 11 trường hợp dương tính.
Với COVID-19 đã được chữa khỏi hoàn toàn.
Đến nay, chưa xuất hiện thêm ca dương tính mới.
Tuy có tín hiệu tích cực, nhưng Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cũng không lơ là.
Chủ quan, kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.